Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, do các hình thế gây mưa cùng tồn tại ở hai đầu của đất nước.
Nên hầu khắp các khu vực đều có mưa rào và rông.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể đi kèm cho cơn dông.
Cụ thể ở miền Bắc, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường và hình thế gây mưa từ Thượng Lào sang.
Nên toàn khu vực sẽ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm do mưa lớn gây ra.
Ban ngày thì trời nhiều mây, có lúc có mưa nhưng không nhiều.
Vì vậy mà thời tiết khá mát mẻ với nhiệt độ cao nhất ngày mai chỉ giao động ở mức là 28 ba 31 độ.
Xuống đến Trung Bộ, một phần của hệ thống gây mưa cũng đẩy dịch xuống khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nên tại đây trong đêm nay và rạng sáng ngày mai cũng có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Ban ngày giảm mưa nhanh, trời có nắng gián đoạn, nhiệt độ trưa chiều ở mức là 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận, ban ngày thì trời có nắng với nhiệt độ trưa chiều là 32 ba 35 độ.
Có nơi cao hơn. Về chiều tối có thể xuất hiện mưa rào và dông vài nơi.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, từ chiều tối sẽ có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Do ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo từ phía nam nâng trục lên, còn trưa chiều trời có nắng.
Với nhiệt độ phổ biến là 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn tại Tây Nguyên và 32 đến 35 độ, cục bộ có nơi trên 35 độ tại khu vực Nam Bộ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển, tại khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa trong 3 ngày tới, thịnh hành gió đông đến đông nam ở mức cấp 4, cấp 5.
Có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, thịnh hành gió đông đến đông nam.
Sau chuyển dần sang hướng Nam Tây Nam, cường độ cấp 4, cấp 5, mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa sẽ không vượt quá mức là 33 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây, có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và dông.
Ngày giảm mưa, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 22 đến 31 độ.